Trước khả năng cơn bão số 2 có thể gây ảnh hưởng đến các địa phương ven biển của tỉnh Thái Bình.
Hiện nay, Ban Chỉ huy phòng chống bão lụt tỉnh Thái Bình đã khẩn trương ra soát.
Theo dõi chặt chẽ hoạt động tàu thuyền để thông tin cảnh báo không đi vào khu vực nguy hiểm.
Tỉnh Thái Bình có hơn 1.140 tàu thuyền với hơn 3.450 lao động làm ăn trên biển.
Hiện nay không có phương tiện hoạt động ở vùng biển nguy hiểm.
Toàn tỉnh hiện có hơn 1.160 tròi canh ngao với hơn 1.280 lao động.
Hơn 1.210 đầm với hơn 1.900 lao động ở các huyện Thái Thụy, Tiền Hải và Hưng Hà.
Tất cả lao động làm việc ở các khu vực này đã được yêu cầu vào nội đồng.
Không được ở qua đêm trên các lều tròi trên biển.